Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ về kế hoạch phương án tổng thể xử lý 12 dự án thua lỗ.
Thất thoát lớn của ngành công thương nhằm đưa ra các biện pháp xử lý.
Hiện có một số dự án đã đưa vào hoạt động nhưng có một số dự án khác đã không thể hoạt động được, dẫn đến phá sản.
Có một số dự án phải xử lý theo hình thức phù hợp để chấm dứt tình trạng kéo dài này.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị cố gắng trong năm 2020 và chậm nhất là tháng 6 năm 2021 phải có phương án xử lý dứt điểm.
Thủ tướng yêu cầu các đồng chí phụ trách trực tiếp cần báo cáo cụ thể cho trưởng ban chỉ đạo để trưởng ban chỉ đạo phân theo nhóm quyết định sự tồn tại hoặc xử lý dự án đó. Cái này cái việc khó, việc khó. Cũng như đồng ý là không.